Tại thành phố Hồ Chí Minh, người dân đã tự giác ở nhà không tụ tập nơi đông người.
Tránh nguy cơ lây nhiễm bệnh tật. Các hàng quán, chỗ vui chơi và tiệm cà phê cũng đã đóng cửa.
Ngay từ khi dịch bệnh bùng phát, nhiều nhà hàng, các điểm vui chơi giải trí của thành phố đã.
Chủ động đóng cửa, một phần vì không có khách, một phần vì hưởng ứng lời kêu gọi của chính phủ.
Các cửa hàng quán ăn cũng đẩy mạnh hình thức bán mang về hoặc mua bán trên mạng.
Tránh tụ tập đông người ở một địa điểm.